Tiến sĩ Anthony S. Fauci, cố vấn y tế hàng đầu của Tổng thống Joe Biden, chỉ ra rằng liều vaccine mRNA thứ ba của Pfizer và Moderna rõ ràng làm tăng mức độ kháng thể, tế bào ghi nhớ B và T.
Cả ba đều là những chỉ số quan trọng cho thấy hệ thống miễn dịch được bảo vệ tốt chống lại COVID-19.
Bà Howard chia sẻ, điều này có vẻ đúng, cho dù người đó tiêm 3 mũi vaccine hay tiêm 2 mũi, cộng với việc phục hồi sau khi mắc COVID-19.
Do vậy, tiêm phòng mang lại tấm chắn bảo vệ, giúp thế giới không phải quay lại thời kỳ đầu của đại dịch và tiêm chủng lại từ đầu.
Bà cũng nêu rõ, chính phủ cần phải đảm bảo bệnh viện và nhân viên y tế sẵn sàng cho tình huống gia tăng số ca nhập viện cũng như khả năng tiếp nhận nhiều ca bệnh trẻ hơn.
Ngay sau khi có thông báo về biến chủng Omicron, nhiều nước trên thế giới có xu hướng siết chặt nhập cảnh.
Cũng như các biện pháp kiểm soát biên giới để trì hoãn quá trình virus xâm nhập, đồng thời câu giờ giữa lúc chạy đua giải mã biến chủng Omicron.
Tuy nhiên, theo Phó giáo sư Howard, các lệnh cấm đi lại bằng đường hàng không có xu hướng gây thiệt hại cho kinh tế xã hội nhiều hơn so với ý nghĩa bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Đây là biện pháp cần hạn chế áp đặt, bà nhấn mạnh.
Sự phân bổ bất bình đẳng vaccine ngừa COVID-19 trên thế giới là vấn đề nan giải.
Việc biến chủng Omicron lây lan nhanh ở châu Phi, nơi có tỷ lệ tiêm chủng thấp, được cho là kết quả của các việc nước giàu không chia sẻ đủ vaccine với các quốc gia đang phát triển.
Sau 2 năm, tính tới đầu tháng mười hai.
Gần 65% dân số các nước thu nhập cao đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine, theo số liệu của Tổ chức Y tế Thế giới.
Nhưng con số này ở nước thu nhập thấp chỉ là.
8,06%. Theo bà Natasha Howard, dù nhìn từ góc độ đạo đức hay an ninh y tế toàn cầu,
Các quốc gia có thu nhập cao phải dành nhiều kinh phí và nỗ lực hơn nữa để tiêm chủng cho người dân ở các quốc gia có thu nhập thấp.
Chúng ta phải mở rộng quy mô triển khai liều đầu tiên và liều thứ hai cho những nhóm dân cư dễ bị tổn thương nhất trên toàn thế giới.
Không ai an toàn cho đến khi tất cả đều an toàn, tới giờ vẫn đúng với COVID-19, bà Howard cho biết.
Nhiều chuyên gia cảnh báo thế giới có nguy cơ tiếp tục bị kéo vào một vòng luẩn quẩn nguy hiểm.
Trong đó các biến chủng mới đáng lo ngại trỗi dậy ở những nơi chưa được tiêm vaccine.
Sau đó, biến chủng lại thúc đẩy các quốc gia có tỷ lệ tiêm chủng cao hơn đặt hàng liều tăng cường.
Khiến cơn khát vaccine ở những nước nghèo thêm trầm trọng.
Tuy nhiên, bà Howard cho rằng thế giới vẫn có thể cân bằng nhu cầu tiêm vaccine và mở rộng tiêm chủng cho trẻ em.
Khi tăng nhanh tỷ lệ bao phủ chủng ngừa ở các nước có thu nhập thấp bằng cách tăng cam kết tài trợ vaccine.
Song phương hoặc thông qua COVAX.
Bên cạnh đó, các nước cũng cần giảm rào cản xuất khẩu đối với vaccine và các thành phần tạo ra vaccine từ Mỹ.
Liên minh châu Âu EU và Ấn Độ.
Từ khóa ở đây là tính bền vững và công bằng.
Bà Howard cho biết, các nhà sản xuất nên cho phép sản xuất vaccine COVID-19 chất lượng cao ở nước thu nhập thấp.
Bằng cách chia sẻ kiến thức cũng như công nghệ đã được cấp bằng sáng chế.
Các khoản viện trợ vaccine là không đủ để chấm dứt đại dịch này.
Đại dịch COVID-19 có thể kết thúc khi phần lớn người dân trên thế giới đã được tiêm chủng đầy đủ.
Hoặc do sự xuất hiện và thống trị của một biến chủng mới gây triệu chứng nhẹ hơn nhiều so với các biến chủng hiện tại.